Chương trình tín dụng của Ngân hàng Chính sách Xã hội đối với hộ mới thoát nghèo theo quyết định số 28 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã và đang đạt được những kết quả tích cực, tiếp sức giúp cho hàng nghìn hộ dân thoát nghèo. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Năm 2014, đúng lúc đang thiếu vốn để phát triển sản xuất, thì gia đình bà Phạm Thị Tuyết được vay 45 triệu đồng.
Theo chương trình tín dụng đối với hộ mới thoát nghèo để mua một cặp bò sinh sản, cải tạo vườn để trồng cây ăn quả và nuôi cá.
Đến nay, cặp bò đã sinh sản thêm 7 con, ao cá cho thu nhập hơn 20 triệu đồng một năm, hàng trăm cây mít bưởi trong vườn đã bắt đầu cho thu hoạch.
Nhìn ngôi nhà mới xây khang trang, không ai nghĩ gia đình bà Trịnh trước đây là hộ nghèo.
Với 50 triệu đồng vay theo chương trình tín dụng.
Đối với hộ mới thoát nghèo, gia đình mua thêm bò giống để phát triển chăn nuôi.
Nhờ đó đến nay gia đình đã xây dựng được ngôi nhà mới khang trang, kinh tế gia đình ổn định.
Đến nay, toàn tỉnh Hà Nam đã có hơn 5.120 hộ được vay vốn theo chương trình cho vay hộ mới thoát nghèo.
Với tổng số tiền hơn 223,8 tỷ đồng.
Đề nghị với Thủ tướng Chính phủ tiếp tục kéo dài chương trình cho vay hộ mới thoát nghèo đến năm 2025.
Thứ hai nữa là đề nghị nâng.
Thời hạn cho vay tối đa nên 120 tháng cho phù hợp với cái quá trình sinh trưởng của cây trồng vật nuôi.
Trên địa bàn không riêng gì Hà Nam mà trên địa bàn toàn quốc.
Chương trình cho vay hộ mới thoát nghèo đã kịp thời tiếp sức cho người dân.
Tiếp tục có điều kiện đầu tư trồng trọt chăn nuôi, phát triển sản xuất kinh doanh, vươn lên thoát nghèo bền vững.